Nhạc sĩ Văn Cao khi lần đầu tiên đặt chân đến Bình Định đã ngỡ ngàng thốt lên.
Từ trời xanh rơi vài giọt tháp Chàm.
Quanh Quy Nhơn tôi như đứa trẻ yêu huyền thoại.
Trong mắt người nghệ sĩ, những ngọn tháp Chàm như những dấu thăng vút lên từ đồi cao.
Đã tự lâu lắm rồi, trên giải đất miền Trung.
Những ngọn tháp ấy luôn nhuốm màu bí ẩn.
Như những giọt sương rơi xuống từ trời xanh.
Ngót nghìn năm không chạm đất.
Mãi lửng lơ giữa không trung như một câu hỏi lớn dành cho hậu thế.
Cuối năm 2017, tại thành phố Quy Nhơn.
Một hội thảo quốc tế về gốm cổ Bình Định và Vương quốc Vijaya.
Đã được tổ chức.
Thu hút gần 100 học giả, nhà khoa học, nhà nghiên cứu.
Đến từ khắp nơi trên thế giới.
Có 40 tham luận về gốm cổ được gửi đến hội thảo.
Xoay quanh những nghiên cứu.
Từ kết quả khai quật các hiện vật gốm.
Từ các di chỉ khảo cổ trên vùng đất cũ của vương quốc Vijaya xưa.
Nay là vùng Bình Định.
Trong dịp này, các nhà nghiên cứu có dịp tận mắt tham quan.
các khu di tích vừa được xây dựng và được xây dựng bởi các nhà nghiên cứu

Minh chứng cho sự tồn tại của một vương quốc cổ xưa cách đây nhiều thế kỷ.
Vào khoảng thế kỷ thứ 11 đến thế kỷ 15.
Bình Định, Vijaya được xem là trung tâm sản xuất gốm.
Với các lò gốm tập trung dọc theo bờ Côn Giang.
Từ thế kỷ 15 trở về trước.
Gốm Bình Định sản xuất ra không chỉ để phục vụ nhu cầu trong nước.
Mà còn được bán ra thị trường các nước trên thế giới.
Qua con đường gốm sứ trên biển.
các nhà nghiên cứu đã được xây dựng
Gốm cổ Bình Định đã có mặt ở nhiều nước như Indonesia, Philippines, Ai Cập.
Các nhà khảo cổ đã phát hiện được 6 khu lò sản xuất gốm Chăm.
Hoạt động trong chuỗi thời gian từ thế kỷ 14 đến thế kỷ 15.
Giai đoạn thịnh trị của vương triều Vijaya.
Gồm khu Gò Sành, Trường Cửu, Gò Cây Me, Gò Hời, Gò Ké và Gò Giang.
Gốm trang trí kiến trúc là một trong những đặc trưng của đền tháp Champa.
Mang phong cách Bình Định.
Đây có thể được xem là bộ sưu tập loại hình trang trí gốm đất nung độc đáo.
Mang đặc trưng riêng biệt.
Chỉ phát hiện tại Bình Định.
Một loại hình gốm không thể không nhắc đến là gốm gia dụng tráng men.
Nay đã thất truyền.
Dòng gốm tráng men Champa ở Bình Định được biết đến lần đầu tiên vào năm 1974.
Khi nhà sưu tập Hà Thúc Cần công bố bộ sưu tập có tên Gốm Gò Sành.
đến năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Nhà nghiên cứu gốm cổ người Mỹ Rosanna Brown.
Đã dành hẳn một chương trong luận văn tiến sĩ của mình viết về gốm Gò Sành.
Dù vậy, đến lúc ấy.
Khi đoán định chủ nhân của dòng gốm này.
Nhiều người vẫn cho rằng chúng là của người Trung Quốc.
Sau 8 đợt khai quật.
Từ năm 1990 đến năm 2000.
Các nhà khoa học đã khẳng định.
Người Chăm Vijaya Bình Định.
Chính là chủ nhân của gốm Gò Sành nổi tiếng.
Từng theo chân các nhà hàng hải.
Đi khắp nơi trên thế giới.
Theo các nhà nghiên cứu.
Bình Định ngày nay chính là kinh đô Vijaya của Champa cổ.
Phát triển rực rỡ ở giai đoạn cổ trung đại Đông Nam Á.
Từ thế kỷ thứ 10.
Vua Champa đã cho xây dựng ở đây rất nhiều tòa thành quy mô rộng lớn.
Như Thành Cha, Thành Đồ Bàn, Thành Thị Nại.
Gắn liền với thương cảng Thị Nại nổi tiếng một thời.
Sau Quảng Nam.
Bình Định là nơi sở hữu nhiều tháp Chăm ở Việt Nam.
Với 14 tháp.
Rải trên địa phận huyện Tây Sơn, An Nhơn, Tuy Phước và thành phố Quy Nhơn.
Tháp Chăm Bình Định đã đạt tới độ chín muồi của nghệ thuật kiến trúc và điêu khắc.
Dung hòa được trong phong cách cả nghệ thuật Champa.

Khiến chúng mang vẻ khác biệt với những quần thể tháp Chăm có trước và sau đó.
Một ngày xuân, chúng tôi cùng tiến sĩ Đinh Bá Hòa.
Nguyên là giám đốc Bảo tàng Bình Định.
Người đã có hơn 30 năm nghiên cứu về gốm Chăm và Vijaya.
Thăm lại những di chỉ khảo cổ Champa trên đất An Nhơn, Bình Định.
Nhiều năm trước, trong khi cố gắng săn ủi một cái gò cao.
Nổi lên giữa cánh đồng có tục danh Bờ Thành để làm khu canh tác cây công nghiệp.
Thì những người dân ở thôn An Thành, xã Nhân Lộc, huyện An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vô tình bắt gặp nền móng kiến trúc bằng gạch và rất nhiều đồ gốm.
Thông tin này đã được các nhà nghiên cứu lịch sử chú ý.
Và các cuộc khai quật bắt đầu.
Cái thành này là khi mà phát hiện ra thì trước đây cũng đã có rất là nhiều cái giả thuyết, tức là khi người Chàm rơi vào Bình Định từ năm 1000 thì cái cơ sở đầu tiên, cái mà tạm thời đầu tiên thì có đây, đây là cái thành Via đầu tiên, đây là kinh đô đầu tiên, cái tạm thời ở đây trong một thời gian ngắn. Qua khai quật.

Đến thế kỷ 15, khi người Việt di cư vào vùng đất này, thì Việt hóa tượng Chăm, biến hai vị thành Bồ Tát và đem thờ trong chùa.
Việt hóa, Phật giáo hóa tượng Chăm không phải là tình trạng hiếm ở các vùng giao thoa Chăm Việt.
Việc hai vị thần hộ pháp Champa trong khuôn viên kinh thành Vijaya xưa qua mỗi thời lại đổi thay danh tính.
Thật ra không nằm ngoài quy luật của tiếp biến văn hóa trong lịch sử dân tộc.
Chia tay hai vị hộ pháp, chúng tôi bước vào vị trí tâm điểm của thành Vijaya xưa.
Nơi này được gọi là Tử Cấm Thành của Thành Hoàng đế thời Nguyễn Nhạc, thế kỷ 18.
Là đền Song Trung thời Gia Long thế kỷ 19.
Nhưng trước đó, vào thế kỷ 15 trở về trước, đây chính là hoàng thành.
Của kinh đô Vijaya Chamba.
Cái này chắc là cái lớp kiến trúc cũ ạ. Cái này.
Đấy, cũ xây cũ đó còn lại đấy.
Cơ sở cái này là mình mới xây cái này.
Có nghĩa là đây là cái lớp bờ thành của thời Tây Sơn. Cái này.
Thầy Đức làm.
Dạ, thời Thái Đức. Làm trong mấy tháng, 2 tháng. Thế còn cái nền của nó thì nằm ở dưới này là của thời Champa.
Rơi.
Dạ. Dưới nữa. Thế còn cái lớp trên này sau này là mình mới.
Trên cơ sở cái cũ đó.
Làm cái này.
Làm cái trên cơ sở cái gốc.
Bây giờ cũng phải xây thôi.
Bây giờ cũng xây theo vật liệu cũ chứ không phải xây xi măng đâu.
Thành Đồ Bàn được xây dựng từ năm 900.
Dưới triều đại vua Yangkupu Vijaya.
Vijaya thất thủ trước Đại Việt.
Chấm dứt vai trò lịch sử là kinh đô của vương quốc Champa.
Sau một thời gian dài bị lãng quên.
Sau khi đánh bại chúa Nguyễn.
Nguyễn Nhạc xưng vương.
Cho xây thành hoàng đế.
Trên nền kinh đô Đồ Bàn cũ.
Khi Gia Long lên ngôi.
Đổi tên thành Hoàng Đế.
Thành Bình Định.
Thành được xây mới từ vật liệu đá ong.
Lấy từ nơi thành cũ.
Dấu tích xưa của thành Đồ Bàn.
Kinh đô suốt 5 thế kỷ của người Chăm.
Giờ chỉ còn móng thành đá ong.
Và ba con sư tử đá.
Một ngày về với Vijaya.
Thả hồn theo ngọn gió nồng nàn.
Thổi về từ quá vãng.
Những bông cỏ may dưới chân thành cổ.
Thủ thỉ cùng tôi bao chuyện.
Mảnh đất này đã chứng kiến bao cuộc bể dâu.

Trong cơn kiến tạo không ngừng của thế cuộc.
Từ thành phần thể.
Đến vương quốc Vijaya.
Từ đế đô Đồ Bàn.
Đến phủ Quy Nhơn.
Từ thành hoàng đế.
Đến Bình Định ngày nay.
Là quê hương tôi đó.
Với những ngọn tháp nghìn năm.
Còn lơ lửng giữa trời cao.
Như những câu hỏi đầy bí ẩn.
Tôi bỗng muốn hóa thân thành ngọn gió.
Thổi về quá khứ.
Để tìm trong lớp bụi thời gian.
Những câu chuyện quê hương.
Tôi bỗng thấy bóng mình.
In trong ánh mắt dịu dàng của nàng chiêm tượng.
Bên cầu Kinh Thành.
Âm vang tiếng trống.